Người dân chưa có cái tư duy cao như vậy. Năm 2016, Tùng Ảnh là xã được chọn làm điểm của huyện Đức Thọ để xây dựng vườn mẫu.
Đứng trước một chủ trương lớn và khó, những người đứng đầu xã nhà đã nhận thấy đây là cơ hội lớn để địa phương có những bước chuyển vượt bậc.
Làm sao để mỗi mảnh vườn nhỏ cũng mang lại của để dành cho bà con, đất đai không để hoang phí.
Châu Nội là một trong những thôn đầu tiên triển khai nhiệm vụ.
Vừa là phó bí thư tri bộ, vừa là trưởng thôn, ông Thao có những cách làm riêng của mình để giải bài toán về nhận thức cho người dân.
châu nội là một trong những thôn đầu tiên triển khai nhiệm vụ
Các đồng chí đảng viên là người tiên phong đứng đầu để chịu trách nhiệm để triển khai cái chủ trương của Đảng. Thấm nhuần tư.
Tưởng ngay từ những ngày đầu, dù gia đình chỉ có hai vợ chồng đã nhiều tuổi, nhưng nhà ông Tam nhận làm đầu tiên.
Từ những mảnh vườn tạp, ông cơi nới xây dựng thành khu vườn rộng hơn 1.000 m hai.
5 triệu đồng nhận được từ hỗ trợ của nhà nước cho mỗi hộ làm vườn mẫu là con số không nhiều, nhưng ông Tam lại có suy nghĩ khác.
Vừa hưởng ứng với ủng hộ cho nên là nhà nước thì mức độ đó.
Vì còn nhiều nhà nữa mà chẳng mình đâu.
Thấy nè, là như thế, về quan điểm rõ ràng như thế.
Thế nên tôi về tiếp tục là làm cải tạo vườn bằng phương pháp là tưới tiêu chủ động.
Tưới thế nào mà tiêu là có hệ thống mương xung quanh sạch sẽ.
Cho nên cái đó là được tỉnh công nhận là vườn của tôi là như thế.
Vai trò một người đảng viên, đầu tiên mình phải gương mẫu, mình phải tiên phong, mình phải quán triệt, mình hưởng ứng mà mình phải vận động những người xung quanh nữa.
Làm để mình.
Mới đầu tiên mình làm trước đã, mình làm trước thì có cái mô hình khi này mọi người nhìn vào mình.
Ví dụ các cái vườn này là mô hình đấy vườn rừng.
Càng sau này thấy kết quả, hiệu quả kinh tế.
Họ làm, tất nhiên họ nhỏ, nhưng mà họ làm. Trong đó cũng được sự hỗ trợ của nhà nước nữa.
Và đúng như tâm huyết của người đảng viên lão thành, ban đầu chỉ 5-7 hộ tham gia.
Đến nay, trong thôn Châu Nội đã có 17 khu vườn mẫu rộng đẹp như nhà ông Tam.
Những gia đình còn lại dù không có đủ diện tích để làm vượt đạt tiêu chuẩn mẫu.
Thì cũng đã chuyển đổi vườn tạp thành khu vườn trồng rau màu.
Mang lại giá trị kinh tế cao. Đó là vì thực.
Hướng dẫn nhân dân, động viên nhân dân, chia sẻ những cái thuận lợi khó khăn với dân để thực hiện việc của dân như của việc của xã, việc của dân như việc của thôn xóm để tạo sự đồng thuận. Ông Sơn đã có nhiều năm giữ vai trò là bí thư chi bộ thôn Thông Tự.
Cùng dân bàn, cùng trực tiếp làm với dân là cách để ông Sơn có thể huy động.
Sức mạnh của tập thể.
Niềm vui mỗi ngày của ông là cùng làm vườn trao đổi kinh nghiệm với bà con ở xóm.
Còn với người đàn ông đã ngoài 80 tuổi này, tuổi già thêm vui, thêm khỏe.
Là khi được cặm cụi chăm sóc khu vườn của mình với con gà luống rau.
Mảnh vườn rộng hơn 3.000 m hai trước kia của ông Liễn chỉ bỏ trống.
Thì giờ đã trồng hơn 80 loại cây, tạo ra nguồn thu từ 60 đến 70 triệu đồng mỗi năm. Kinh tế nó nâng lên hẳn.
Cảnh quan môi trường trong nhà mình là cảm thấy nó mát mắt.
Thì sự đồng tình của dân, thì cái sự nhiệt tình của dân ủng hộ, đồng tình cùng chi bộ.
Thì lúc đó chúng tôi đi vào các cái bước thì nó có thuận tiện hơn.
Chi bộ vẫn đang còn tiếp tục tuyên truyền vận động trẻ trong năm nay.
Sẽ đưa vào 8 vườn mẫu nữa để thực hiện chương trình xóa đói giảm nghèo cho dân.
Để người dân hưởng thụ.
Và cái cảnh quan thôn xóm xanh sạch đẹp.
Tinh thần tiên phong của các đảng viên trong thôn đã truyền cảm hứng mạnh mẽ đến những người trẻ như anh Hiếu.
Dù bận bịu với công việc dạy học nhưng anh vẫn dành thời gian mầy mò.
Để xây dựng khu vườn chuyên trồng hoa phong lan rộng hơn 1.500 mét vuông.
Mỗi năm cũng thu về cả trăm triệu đồng.
Các cái sản phẩm bình thường nhá, sản phẩm bình thường mình vẫn tặng biếu rồi trao đổi ở mức nông dân.
Bình thường thôi.
Thì bây giờ nó đã trở nên những cái gọi là có thương hiệu. Nhờ cái chương trình này thì manh nha.
Rồi nó khuấy động được cái phong trào sản xuất, đánh thức cái tiềm năng đất đai của ví dụ như của xã nhà đấy, của xóm đấy.
Xây dựng cái vườn mẫu tôi cho là một cái là đổi mới toàn diện của một người nông dân.
Và một người dân, một hộ gia đình.
Tạo được cái hăng say trong lao động sản xuất của người dân hơn.
Sản xuất vườn đẹp, vườn sạch.
Nhưng về hiệu quả đó là áp dụng các khoa học tiến bộ khoa học kỹ thuật để đưa cái giống, cái sản phẩm của mình đảm bảo chất lượng.
Năm đầu tiên thì 10 vườn mẫu, năm thứ hai, thứ ba thì cấp bội nó nhân lên.
Và từ đó đến nay thì dư các người dân tự thi đua nhau để thực hiện.
Đó là lợi cho mình và lợi cho cộng đồng xã hội.
Phải nói đường lối chủ trương nhà nước rất là đúng đắn, rất rất là hợp tình với dân.
Từ trước thấy là đất họ vườn họ hạn hẹp.
Nên họ không làm theo được.
Những cái phần lớn.
nhưng mà họ làm theo được
Hưởng ứng thấy cái phong trào chung, nhà nước tổ chức lãnh đạo và tổ chức xây dựng cực kỳ tốt.
Bây giờ ở Tùng Ảnh không còn vườn tạp, vườn trống nữa.
Thay vào đó là hơn 400 khu vườn mẫu được quy hoạch gọn gàng, sạch đẹp.
Sự tận tụy của những người đứng đầu và sự chung sức đồng lòng của người dân.
Đã giúp xã nhà thực hiện thành công một trong những tiêu chí khó nhất.
Trở thành bệ phóng để tung ảnh về đích nông thôn mới kiểu mẫu vào cuối năm nay.
Tất cả mọi việc dân chủ trong Đảng, Đảng lãnh đạo, Đảng trong công khai.
Đảng hết sức gần dân và Đảng hiểu dân và Đảng đề ra chủ trương hợp lòng dân.
Thì chắc chắn ở đó, ở các chi bộ sẽ tạo được sự đồng thuận.
Và tất cả các kế hoạch hàng năm đều đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
Đấy là một cái trách nhiệm, thứ hai là một cái niềm tự hào.
Mừng lắm chứ. Mừng lắm.
Đặc biệt là những cái người mà.
Bạn mình ấy đi xa về thì đến tung ảnh này rồi có khi là không muốn về nữa.